Thưa quý vị, chơi hụi chơi phường là một hình thức góp tiền chung cho một người giữ.
Ăn lãi phần trăm hàng tháng từ 2 đến 5%, thậm chí là 20%, từ lâu đã phổ biến ở khắp các tỉnh thành.
Từ nông thôn tới thành thị. Tuy nhiên, rủi ro của hoạt động này không phải là chưa được cảnh báo.
Với các thủ đoạn điển hình như là tuyên bố vỡ hụi, người cầm cái sẽ ôm tiền bỏ trốn.
Với số tiền hàng tỷ đồng, vụ vỡ hụi mới đây tại Thái Bình đã và đang khiến nhiều người dân điêu đứng.
Buôn bán, vay nợ, chơi hụi, thậm chí đứng ra làm chủ hụi, để rồi dẫn tới vỡ hụi.
Đó là lý do mà đối tượng Trần Thị Nhẹ bị 12 hộ dân tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an vì vay nợ số tiền lên tới hơn
Tỷ đồng. Thì tôi vay là vay làm ăn từ năm 2012, thì cứ vay lại trả, thì thường lãi đến là đưa thôi, để đến tháng là người ta đến người ta lấy là tôi đưa. Thì cũng có người người ta gửi ở đây người ta lấy lãi, xong người ta đóng vào những cái bát thường lệ.
Thì người ta không lấy về thì đến cái hôm mà lấy phường đấy thì ví dụ như 15, 16 người đấy thì người ta sẽ đến người ta nhận.
Cái số tiền như này cũng có cái thì cầm, cũng có cái thì đóng hộ.
Như tôi thì chỉ có nhỏ thôi, chứ không có lớn, cũng không nhiều đâu, là vì mình cũng chỉ không gọi xã.
Mà chỉ có xung quanh hàng xóm gần gần quanh đấy thôi.
Thì nếu mà để mà so sánh với số tiền tôi vay gốc.
Và tôi trả lãi ngang với số gốc.
Vượt số gấp, có người phải vượt gấp đôi và có người phải vượt gấp ba.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trần Thị Nhẹ, hộ khẩu thường trú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Từ nhiều năm nay, vay tiền của hàng xóm, người quen sinh sống trên địa bàn huyện để làm ăn buôn bán đồ cổ.
Việc vay mượn không nói với ai, không có giấy tờ hợp pháp, chỉ viết tay với nhau, trả lãi theo thỏa thuận đôi bên.
Đồng thời có nhiều người không lấy lãi luôn mà gửi bà Nhẹ chơi hụi hộ. Đây là một vụ việc rất là phức tạp. Ngoài cái việc mà.
Giữa những người dân với vợ chồng ông bà Thành Nhẹ vay mượn tiền của nhau thì những người này đấy lại chơi thêm phường hội với lại vợ chồng ông Thành bà Nhẹ. Thì cái quá trình mà chơi thì ông Thành bà Nhẹ lại lấy luôn cái tiền lãi của những người này, xong đóng luôn chân phường cho những người.
Chơi. Cái việc này thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các bên cung cấp những danh sách người chơi.
Nhưng mà đến bây giờ thì cũng vẫn chưa có cái tài liệu gì liên quan đến cái việc này cả.
Đây không phải vụ vỡ hụi đầu tiên xảy ra tại Thái Bình.
Dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo, khuyến cáo đến người dân.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn lén lút tổ chức các phường, hội để góp tiền chơi chung.
Qua vụ việc này thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là trước khi cho vay mượn tiền với một người khác ấy.
Thì cũng cái thứ nhất là làm cái giấy tờ vay mượn cho nó đầy đủ các cái thủ tục theo cái quy định của pháp luật.
Thứ hai là cũng xác minh, cũng tìm hiểu rõ cái lý do mà cái bên vay người ta vay tiền.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳnh Phụ.
Tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.